Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Trịnh Văn Chiến.
Cựu bí thư tỉnh ủy Thanh Hóa để điều tra sai phạm liên quan đến dự án Hạc Thành Tower.
Cựu Bí thư Tỉnh ủy Thanh Hóa Trịnh Văn Chiến bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng.
Tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vào tối ngày 29 tháng 12, hàng chục cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thanh Hóa đã có mặt tại nhà riêng của ông Chiến.
Để tống đạt quyết định khởi tố bị can, đồng thời tiến hành khám xét nơi ở.
Liên quan đến vụ án Hạc Thành Tower, vụ án khởi tố từ tháng 6 năm 2000.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố 9 bị can.
Sai phạm của các bị can trên diễn ra trong quá trình thực hiện nhiệm vụ phê duyệt tiền sử dụng đất.
Nộp ngân sách nhà nước của công ty Sông Mã, nay là công ty cổ phần Sông Mã, tại dự án Hạc Thành Tower.
Với hành vi chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Thị Hoài Phi, chú tại thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Vào tháng 5 năm 2021, Phi đã thế chấp một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của mình nhằm vay mượn 5 tỷ đồng của một người.
Sau đó Phi lại tiếp tục lừa một người chuyển nhượng cho mình hơn 3 hectare đất để làm thủ tục tách thửa.
Bên cạnh đó, Phi đã tự nhận bản thân làm thêm nghề đáo hạn ngân hàng và có quen biết với nhiều người làm trong ngân hàng.
Nên có thể trích hoa hồng cho người thân.
Tin tưởng Phi, một người khác đã cho Phi vay hơn 2 tỷ đồng.
Và cũng với phương thức trên, đối tượng Phi cũng đã lừa đảo chiếm đoạt thêm 36 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng chú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Phú có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
mục đích để bán cho người nghiện tại một nhà nghỉ ở phường Long Bình Tân.
Thu giữ ba bánh heroin, một gói ma túy tổng hợp với tổng trọng lượng là 2 kg.
Một bộ dụng cụ để sử dụng ma túy.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết ngay trong đêm 29 và rạng sáng ngày 30 tháng 12.
Là ngày nghỉ lễ đầu tiên của dịp Tết Dương lịch, các tổ công tác xử lý nồng độ cồn.
Tổ công tác phòng chống đua xe trái phép của đơn vị và các lực lượng chức năng.
Đã tổ chức ứng trực trên các tuyến phố trọng điểm, giữ vững an ninh trật tự.
Toàn thành phố đã không xảy ra trọng án và đua xe trái phép.
Ghi nhận tại nhiều tuyến đường ở Hà Nội.
Giao thông thông thoáng, không xảy ra ùn tắc.
Tại các cửa ngõ của thành phố, lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí các chốt trực.
Điều tiết phân luồng từ xa, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, dù hôm nay mới bắt đầu kỳ nghỉ lễ.
Nhưng từ sáng ngày 29 tháng 12, nhiều người dân đã rời thành phố từ sớm.
Tại các bến xe, ga Sài Gòn và sân bay Tân Sơn Nhất đã tấp nập người đi lại.
Vào sáng ngày hôm nay, giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh cũng thông thoáng.
Và người dân được nghỉ lễ trong thuận lợi an toàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Trịnh Văn Chiến.
Cựu bí thư tỉnh ủy tỉnh Thanh Hóa để điều tra sai phạm liên quan đến dự án Hạc Thành Tower.
Cựu Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Thanh Hóa Trịnh Văn Chiến đã bị khởi tố về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí theo khoản 3 điều 219 Bộ luật Hình sự.
Vào tối ngày 29 tháng 12, hàng chục cán bộ chiến sĩ của công an tỉnh Thanh Hóa đã có mặt.
Tại nhà riêng của ông Chiến để tống đạt quyết định khởi tố bị can, đồng thời tiến hành khám xét nơi ở.
Liên quan đến vụ án Hạc Thành Tower, vụ án khởi tố từ tháng 6 năm 2022.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố 9 bị can.
Sai phạm của các bị can trên diễn ra trong quá trình thực hiện nhiệm vụ phê duyệt tiền sử dụng đất.
Nộp ngân sách nhà nước của công ty Sông Mã, nay là công ty cổ phần Sông Mã tại dự án Hạc Thành Tower.
Trong khi đó, sau 2 ngày xét xử vào chiều ngày hôm qua, Tòa án quân sự thủ đô đã đưa ra phán quyết.
Dành cho 7 bị cáo trong đại án Việt Á.
Cụ thể, hội đồng xét xử đã tuyên các mức án như sau.
Tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tòa tuyên phạt bị cáo Trịnh Thanh Hùng, cựu phó vụ trưởng vụ khoa học và công nghệ các ngành kinh tế kỹ thuật.
Bộ Khoa học và Công nghệ mức án 15 năm tù.
Bị cáo Hồ Anh Sơn, cựu thượng tá phó giám đốc Viện Nghiên cứu Y Dược học Quân sự, Học viện Quân y, lãnh 12 năm tù.
Tội vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng có 4 bị cáo bị phạt từ 4 đến 7 năm tù.
Bị cáo Phan Quốc Việt, Tổng Giám đốc Công ty Việt Á bị tuyên phạt 25 năm tù về hai tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và tội vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã khởi tố 9 đối tượng trong vụ án gây rối trật tự nơi công cộng xảy ra trên địa bàn.
Do có mâu thuẫn từ trước nên Phùng Văn Duẩn trú tại xã Bông.
Trang và Nguyễn Văn Tiến chú tại xã Bưng Tiềng đã chuẩn bị hung khí để hẹn đánh nhau.
Khi đến nơi, Duẩn rút súng tự chế bắn một phát chỉ thiên, nhóm Tiến lùi vào trong nhà.
Sau đó hai nhóm tiếp tục lao vào đánh nhau thì Duẩn tiếp tục rút súng bắn một phát nữa rồi lên xe máy rời khỏi hiện trường.
Sau khi nhận được thông tin trình báo của người dân, công an huyện Xuyên Mộc đã tiến hành truy xét, đưa các đối tượng về trụ sở để làm việc.
Đồng thời mở rộng truy bắt thêm các đối tượng có liên quan.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 vừa dẫn giải tàu chở khoảng 35.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Về cảng Hải đội 33 tại Côn Đảo để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút ngày 28 tháng 12, tại vùng biển cách phía đông bắc Côn Đảo khoảng 28 hải lý.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 phát hiện tàu vỏ gỗ số hiệu TG.
Ts có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Thời điểm này trên tàu có 3 thuyền viên do ông Hà Tuấn Minh, sinh năm 1973, ngụ tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Minh, tàu đang vận chuyển khoảng 35.000 lít dầu đeo nhưng không xuất trình được hóa đơn.
Cũng như giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc của số dầu trên.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Hai đối tượng có hành vi tàng trữ pháo nổ và pháo hoa nổ vừa bị công an huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với công an xã Y Tý và đồn biên phòng Y Tý bắt quả tang.
Tối ngày 28 tháng 12, tổ công tác phát hiện hai đối tượng Sần Giờ Dê sinh năm 1998 và Lita Chơ sinh năm 1981.
Cùng chú tại xã Y Tý đang tàng trữ khối lượng lớn pháo nổ và pháo hoa nổ.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận.
Trước đó sang Trung Quốc.
Theo lối cầu thiên sinh để mua số pháo trên với giá là 1.000 nhân dân tệ, sau đó mang về cất giấu.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện gần 90 kg pháo nổ các loại.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bát Sát đang tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi của các đối tượng.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, nhận thức được mối nguy hiểm từ các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ, vật liệu nổ.
Người dân thành phố Đà Nẵng đã tự giác giao nộp và hỗ trợ cung cấp.
Thông tin có giá trị về những trường hợp cố tình tàng trữ, không giao nộp cho chính quyền và lực lượng công an.
Với cách làm hay như là trao sinh kế, đổi vũ khí, đổi vũ khí lấy bình chữa cháy hay là đổi vũ khí lấy nhu yếu phẩm.
Công an các phường trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã phát huy hiệu quả trong công tác thu hồi.
Tạo sự chuyển biến tích cực về tình hình an ninh trật tự tại địa bàn dân cư.
Trong quá trình dọn vệ sinh môi trường, người dân trên địa bàn phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê.
Phát hiện nhiều hung khí công cụ hỗ trợ được vứt bỏ xung quanh khu dân cư.
Nhận thức được mức độ nguy hiểm của các loại hung khí này, ông Hòa và nhiều người dân khác đã tự giác giao nộp.
Được công an phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ tích cực vận động, rất nhiều thanh thiếu niên đã đến giao nộp vũ khí công cụ hỗ trợ.
Đây đều là các loại hung khí gây nguy hiểm được thanh thiếu niên sử dụng tham gia gây hỗn chiến, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Chỉ trong thời gian ngắn, công an phường Hòa Thọ Đông đã thu hồi được 31 hung khí như dao, kiếm và công cụ hỗ trợ.
Công an tuyên truyền thì em đã nhận thức được mối nguy hiểm của vũ khí đem lại.
Nên em đã lập tức và đem lên nộp, tự nguyện nộp cho lại công an.
Tiến hành là tuyên truyền đến từng tổ dân phố, bí thư chi bộ khu dân cư.
Và sử dụng bằng loa truyền thanh của công an phường và loa phòng chống tội phạm để tiến hành tuyên truyền tới bà con dân.
Sau đó là tiến hành gọi một số đối tượng trong độ tuổi thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Để từ đó là sẽ vận động tuyên truyền, từ đó để giao nộp vũ khí công cụ hỗ trợ đến lực lượng công an.
Người dân đến giao nộp vũ khí, công cụ hỗ trợ, vật liệu nổ đều được nhận những phần quà.
Như những bình chữa cháy xách tay, nhu yếu phẩm có giá trị từ 150 đến 200 nghìn đồng.
Đây là cách làm hay được Ủy ban nhân dân, công an các phường áp dụng.
Từ đó tạo hiệu quả trong công tác giao nộp và đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại địa phương.
Tinh thần giao nộp của bà con thì rất là lớn trong cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
hàng năm chúng tôi cũng thường
Tôi cũng thường xuyên tăng cường công tác tuyên truyền với bà con nhân dân.
Bà con nhân dân cũng là trong thời gian qua thì cũng đóng góp rất là nhiều cái tin tức về công tác là phòng chống tội phạm.
Cũng như là cái công tác mà giao nộp vũ khí.
Hiện trên địa bàn 56 xã phường Đà Nẵng đều duy trì một điểm tiếp nhận.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân hoặc trụ sở công an phường xã.
Kế hoạch này được triển khai xuyên suốt.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán.
Tối qua tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Xuất bản Việt Nam.
Tổ chức lễ trao giải thưởng sách quốc gia lần thứ 6 năm 2023. 41.
Cuốn sách, bộ sách xuất sắc đã được trao giải.
Trong số 41 cuốn sách, bộ sách được trao giải lần này có 2 giải A, 10 giải B, 11 giải C và 18 giải khuyến khích.
Các cuốn sách, bộ sách được giải được đánh giá là những tác phẩm giàu tính sáng tạo.
Mang tinh thần nhân văn sâu sắc, những công trình nghiên cứu khoa học hết sức công phu.
Nghiêm túc, có nhiều giá trị khoa học xã hội và thực tiễn cao.
Tại lễ trao giải, Bộ Thông tin và Truyền thông đã thực hiện trao thưởng.
Trao bằng khen cho các cơ quan báo chí, nhà xuất bản, doanh nghiệp sách đã có thành tích xuất sắc.
Trong hoạt động tuyên truyền quảng bá, xuất bản sách tinh gọn, phát hành số lượng sách, góp phần phát triển văn hóa đọc.
Bên cạnh đó, Hội Xuất bản Việt Nam phối hợp với Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Đã trưng bày triển lãm những cuốn sách, công trình nghiên cứu đặc biệt có giá trị của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Cùng với nhiều tác phẩm lý luận chính trị quan trọng khác và toàn bộ sách đoạt giải qua các kỳ trao giải từ lần thứ nhất đến nay.